Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Chi, chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Chi từng có 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù tháng 8 năm 2000.
Do lười nhác không chịu tu trí làm ăn nhưng muốn có tiền tiêu xài nên Chi đã tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Tại một bến xe buýt ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, lợi dụng lúc đông người.
Chi đã móc túi lấy trộm một chiếc điện thoại của người dân nhưng đã bị đồng chí Trần Thanh Bình.
Đội phó đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang.
Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu thông tin cho biết cơ quan này đang lập hồ sơ.
Xử lý vụ thuyền viên tàu Maritime 19 trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 1 tháng 1, khi tuần tra trên biển, biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện và bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Thế Phong, thuyền trưởng tàu Maritime 19 và Dương Chí Hùng.
Đang cho người bốc 360 bao đạm từ tàu Maritime 19 chuẩn bị đưa sang tàu khác để đi đưa tiêu thụ.
Tàu Maritime 19 được thuê chở đơn hàng.
Là hơn 4.000 tấn phân đạm ure từ Malaysia về Việt Nam.
Khi tàu về đến Sài Gòn sẽ có người đón và nhận hàng.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản thu giữ 360 bao đạm ure, hơn 263 triệu đồng tiền mặt.
Đô la Mỹ và một số giấy tờ vật dụng liên quan đến vụ trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, tàu Marita 19 cũng bị lập biên bản xử lý về hành vi tự ý cho người xuống tàu.
Khi chưa làm thủ tục nhập cảnh.
Vào sáng nay, lực lượng chức năng quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vẫn đang điều tra làm rõ vụ xà lan có trọng tải hơn 200 tấn bị chìm sau khi va vào gầm cầu.
Đoạn qua cống đập ngăn triều cường, giáp danh giữa hai phường Linh Đông và phường Trường Thọ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 1, chiếc xà lan chở đầy cát đang lưu thông vào rạch Thủ Đức.
Khi đến cống đập ngăn triều cường thì va vào gầm cầu nối giữa phường Linh Đông và phường Trường Thọ.
Sau đó bị chìm. Nhiều người có mặt trên xà lan đã may mắn thoát kịp.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng quận Thủ Đức.
Và cảnh sát giao thông đường thủy đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Cho đến nay, công tác trục vớt chiếc xà lan gặp nạn cũng như những thiệt hại liên quan.
Và nguyên nhân vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra.
Ngân hàng Nhà nước vừa điều chỉnh tỷ giá mới, theo đó tỷ giá trung tâm Việt Nam đồng với đô la Mỹ.
Được Ngân hàng Nhà nước công bố hàng ngày, cùng với đó là tỷ giá tính chéo của Việt Nam đồng.
Với một số ngoại tệ khác để xác định trị giá tính thuế được công bố vào các ngày thứ năm hàng tuần.
Hoặc là ngày làm việc liền ngày thứ năm trong trường hợp ngày thứ năm là ngày lễ hoặc ngày nghỉ.
Sáng nay, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá giao dịch bình quân trên thị trường ngoại tệ liên ngân hàng.
Của Việt Nam đồng với đô la Mỹ là 21.896 đồng một đô la Mỹ.
Như vậy, so với lần điều chỉnh trước vào ngày 19 tháng 8 năm 2015, tỷ giá tăng 1%.
Tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ giao dịch bình quân trên thị trường ngoại tệ liên ngân hàng.
Nay được gọi là tỷ giá trung tâm, đã tăng thêm 6 đồng một đô la Mỹ.
Ngân hàng Nhà nước cũng công bố tỷ giá tính chéo của Việt Nam đồng so với 26 ngoại tệ.
Áp dụng tính thuế xuất khẩu và thuế nhập khẩu có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày mười tháng 1 năm 2000.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.